Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID tổ chức lễ công bố chương trình hỗ trợ doanh nghiệp chuyển đổi số giai đoạn
Mục tiêu của chương trình hỗ trợ doanh nghiệp chuyển đổi số đến năm 2025 là 100% doanh nghiệp được nâng cao nhận thức về chuyển đổi số, tối thiểu 100.000 doanh nghiệp được hỗ trợ kỹ thuật về chuyển đổi số, tối thiểu 100 doanh nghiệp được hỗ trợ là mô hình chuyển đổi số điển hình thành công để lan tỏa và nhân rộng.
Chương trình cũng sẽ thiết lập mạng lưới chuyên gia gồm tối thiểu 100 tổ chức cá nhân tư vấn, cung cấp giải pháp thúc đẩy chuyển đổi số cho doanh nghiệp, hỗ trợ phát triển các nền tảng số.
Giai đoạn đầu, chương trình sẽ tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp trong một số ngành, lĩnh vực như là cơ khí, điện tử, chế biến chế tạo nông nghiệp, chế biến thực phẩm.